Một đoạn bờ biển kéo dài hàng cây số đổi màu đen ngòm ngay sát khu kinh tế Dung Quất, Quảng Ngãi khiến người dân không khỏi hoang mang.
Người dân sinh sống tại bãi tắm Khe Hai, xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết, khoảng một tuần gần đây, hơn 2 km bờ biển bỗng xuất hiện nước có màu đen, đục ngầu và nổi bọt vàng theo sóng trôi vào bờ.
Quan sát bằng mắt thường, có thể thấy nước biển có màu đen, váng bọt nhưng không có mùi, tiếp xúc với da không gây ngứa. Tình trạng này khiến bãi tắm Khe Hai trở nên vắng khách.
Cơ quan chức năng huyện Bình Sơn đã lấy mẫu gửi đi xét nghiệm. Trong khi đó, Cục Bảo vệ Môi trường khu vực miền Trung Tây Nguyên thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng đã vào cuộc xác minh nguyên nhân của hiện tượng này.
Điểm đổi màu nước gần khu kinh tế Dung Quất, Quảng Ngãi và nằm sát một chiếc tàu bị mắc cạn do bão số 5 trước đó gây ra. Hiện lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi đang điều tra nguyên nhân nước biển có màu đen nói trên.